Còn liên quan đến vấn đề quyền trẻ em, truyền thông về trẻ em cần tập trung nâng cao nhận thức.
Để đảm bảo trẻ em được thực hiện đầy đủ các quyền cũng như bổn phận của mình.
Cung cấp những kiến thức kỹ năng bảo vệ, chăm sóc, giáo dục trẻ em.
Phối hợp truyền thông trên nhiều kênh, thống nhất nội dung, thông điệp và phải tới được từng đối tượng.
Đó là những khuyến nghị chính được đưa ra tại hội thảo định hướng truyền thông về tháng hành động.
Vì trẻ em và bảo vệ trẻ em trên môi trường mạng do Cục Trẻ em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Phối hợp với tổ chức Plan International Việt Nam thực hiện.
Thời gian vừa qua, những hành vi xâm hại trẻ em, đặc biệt là bạo lực trẻ em trong gia đình.
Và xâm hại tình dục diễn ra khá phức tạp, gây ra nhiều hệ lụy đau lòng.
Và để lại nỗi lo cho nhiều bậc phụ huynh cũng như Thiệp của các cơ quan chức năng.
Đặc biệt là của các cơ quan bảo vệ pháp luật như là bên công an.
Đối với các vụ việc xâm hại trẻ em là rất kịp thời.
Và có rất nhiều tiến bộ trong thời gian vừa qua.
Nhưng mà cái công tác phòng ngừa thì chúng ta cần phải quan tâm nhiều hơn nữa.
Và chúng tôi chọn một trong những cái chìa khóa để tăng cường công tác phòng ngừa.
Là vận động toàn xã hội quan tâm hơn nữa, chú ý hơn nữa để mà phát hiện kịp thời.
Những cái nghi ngờ, những cái hành vi xâm hại trẻ em để mà thông báo tố cáo tố giác.
Kịp thời đến các cơ quan chức năng.
Theo lãnh đạo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội thì truyền thông về công tác trẻ em.
Cần toàn diện, góp phần nâng cao nhận thức, kiến thức, kỹ năng chăm sóc.
Giáo dục bảo vệ trẻ em.
Trong đó, để đảm bảo truyền thông hiệu quả, cần sử dụng đồng bộ ba kênh.
Báo chí, mạng xã hội, truyền thông cộng đồng, thống nhất nội dung, thông điệp.
Đa dạng hóa các sản phẩm truyền thông, thông tin đến từng gia đình, lớp học, cộng đồng dân cư.
Tôi đã tập trung mọi nỗ lực để không ngừng hoàn thiện, xây dựng thể chế.
Trước hết là về pháp luật và chính sách.
Với cái việc Quốc hội thông qua cái luật trẻ em năm 2013.
Và Chính phủ thông qua Nghị định 56 năm 2019.
Quy định chi tiết một số điều của luật trẻ em và các cái văn bản dưới luật khác.
Thì có thể là chúng ta đến thời điểm này có thể nói là chúng ta đã tạo nên một cái hành lang pháp lý khá là đầy đủ.
Để mà bảo đảm cái thực hiện quyền trẻ em.
Và điều chúng tôi muốn nhấn mạnh là trong hệ thống pháp luật Việt Nam hiện nay.
Thì quy định khá là chi tiết và cụ thể.
Cái trách nhiệm của các chủ thể.
Có liên quan đến việc thực hiện quyền trẻ em.
Bao gồm cả các cơ quan, các tổ chức, các cá nhân, gia đình và các cơ sở giáo dục.
Công tác truyền thông cần đóng vai trò tiên phong trong việc nâng cao nhận thức.
Trách nhiệm của các bên liên quan để bảo vệ trẻ em.
Phải lồng ghép cả hai yếu tố văn hóa và giáo dục.
Để bảo đảm trẻ được thực hiện đầy đủ quyền và bổn phận.
Không bị phân biệt đối xử.
Truyền thông và các cơ quan chức năng cần tôn trọng.
Lắng nghe, xem xét, phản hồi ý kiến nguyện vọng của trẻ em.
Báo chí và truyền thông cần cung cấp các kiến thức.
Kỹ năng chăm sóc, bảo vệ và giáo dục trẻ em.
Việc phòng chống bạo lực xâm hại trẻ em.
Cần có sự chung tay của cả cộng đồng, chính quyền và gia đình.